Tại Quảng Trị, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ cầu siêu tưởng niệm tri ân anh linh các anh hùng liệt sĩ hy sinh trong chiến dịch bảo vệ thành cổ Quảng Trị năm 1900.
Đến dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương và tỉnh Quảng Trị cùng đông đảo các cựu chiến binh, tăng ni Phật tử trong cả nước.
Lễ cầu siêu tưởng niệm tri ân anh linh các anh hùng liệt sĩ được tổ chức bằng nghi thức Phật giáo trang trọng, thiêng liêng và xúc động.
Nhiều nén hương thơm và hàng nghìn ngọn nến đã được thắp lên tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ đã hiến trọn tuổi thanh xuân, máu xương, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Ngoài ra, lễ còn nguyện cầu cho quốc thái dân an, mọi người được hưởng hòa bình an lạc.